Thưa quý vị, Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết tính đến 9 giờ sáng nay,
Mưa lũ những ngày qua đã làm 8 người chết và mất tích, thiệt hại tài sản là rất lớn.
Cụ thể tại tỉnh Hòa Bình, một người chết do lũ cuốn trôi tại suối Bưng.
Tỉnh Sơn La có 3 người chết và mất tích tại bản Đung, xã Mường Lang, huyện Phù Yên.
Tại tỉnh Thanh Hóa, hai người chết, một người mất tích đều do bị lũ cuốn trôi.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, ông Trần Khương Tiền sinh năm 1964.
Trú tại thôn 6 xã Triệu Lăng, huyện Triệu Phong bị sét đánh khi đang đánh bắt cá trên biển.
Mưa lũ 3 ngày qua đã gây ra nhiều thiệt hại cho các tỉnh, nặng nề nhất là tại Thanh Hóa và Nghệ An.
Trong đó tại tỉnh Nghệ An, 1.600 ngôi nhà bị ngập, 830 nhà bị cô lập.
Hiện còn 145 ngôi nhà ở thị xã Thái Hòa, huyện Quỳ Hợp vẫn ngập nước.
Gần 1.000 nhà ở huyện Kỳ Sơn vẫn bị cô lập do ngầm tràn bị ngập.
Về giao thông, mưa lũ gây sạt lở nghiêm trọng tại một số tỉnh Lào Cai, Phú Thọ, Hòa Bình, Nghệ An.
Hiện ngành giao thông vận tải đang tiến hành khắc phục thông tuyến.
Trước ảnh hưởng của mưa lũ, công an các đơn vị địa phương huy động hàng nghìn cán bộ chiến sĩ tăng cường bám địa bàn cơ sở.
Thường trực tại các điểm sạt lở ngập sâu ngập tràn để cắm biển cấm, biển cảnh báo, cảnh giới không để người dân đi qua khu vực nguy hiểm.
Phối hợp với các ngành chức năng tổ chức giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả sau bão và ứng phó với các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đồng thời huy động các phương tiện triển khai ứng phó với mưa lũ, cứu nạn cứu hộ, giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm ổn định cuộc sống.
Tin an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa tiến hành tạm giữ đối tượng Hồ Văn Khởi sinh năm 1968 quê tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo điều tra, đối tượng Khởi và vợ là bà Lưu Thùy Linh sinh năm 1978, quê Bạc Liêu, đến làm thuê và sinh sống tại một căn nhà trọ trên địa bàn phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Quá trình sống chung, Khởi nghi ngờ bà Linh có tình cảm với người khác nên cả hai thường xuyên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Chiều ngày 22 tháng 9, cả hai tiếp tục cãi vã, Khởi đã dùng dao đâm bà Linh tử vong.
Sau đó Khởi cũng dùng dao tự đâm mình để tự tử nhưng không thành và được người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Sau khi ra viện, Khởi đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Sau hơn một ngày xét xử sơ thẩm và nghị án, vào sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên án tử hình đối với bị cáo Nguyễn Thành Lượng, 32 tuổi, trú tại phường Vĩnh Thông, thành phố Rạch Giá về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là chị Phạm Kim Phượng sinh năm 1991, bị Lượng ra tay sát hại một cách dã man mà nguyên nhân cũng xuất phát từ chuyện tình cảm.
Theo cáo trạng, Lượng có tình cảm với chị Phượng được khoảng một năm.
Sau đó thì chị đã từ chối tình cảm của Lượng.
Trưa ngày 26 tháng 9 năm 2022, Lượng đến chợ mua hai cây dao loại dao Thái Lan với mục đích gặp chị để nối lại tình cảm.
Nếu không được chấp nhận thì sẽ giết chị và tự tử.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, Lượng mang theo hai cây dao để trong túi quần, rồi đến tiệm làm móng của chị này, sau đó khóa cửa tiệm để nói chuyện.
Tuy nhiên, chị này đã từ chối việc nối lại quan hệ nên Lượng dùng dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào người cho đến khi nạn nhân tử vong.
Sau đó Lượng lấy dao tự đâm vào người và tự cắt cổ mình để tự tử nhưng không thành.
Chỉ vì mâu thuẫn trên mạng xã hội, các nhóm thanh niên đã hẹn nhau mang hung khí nguy hiểm để giải quyết.
Nhưng khi không tìm được đối thủ thì các nhóm này lại gây thương tích cho người đi đường.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng công an quận Hà Đông, Hà Nội đã ngay lập tức điều tra và tạm giữ hình sự một số đối tượng trong các nhóm trên.
Sau khi lời qua tiếng lại trên mạng xã hội, đối tượng này đã hẹn thêm một số thanh niên tập trung và tìm đối thủ để thể hiện bản lĩnh.
Các đối tượng này đã chuẩn bị hai két vỏ chai bia cùng các hung khí như tuyếp sắt, đao, sau đó đi khoảng 10 xe máy, mang hung khí di chuyển trên một số tuyến đường thuộc thành phố Hà Nội.
Quá trình đi trên đường, các đối tượng có nhiều hành vi gây dối trật tự công cộng như phóng nhanh, lạng lách, đánh võng, hò hét, bấm còi, giơ hung khí lên trời để thị uy.
Đồng thời ném vỏ chai bia vào người dân mà các đối tượng cho rằng là đối thủ, khiến một người bị thương.

cháu đi đâu cháu ném xong rồi cháu đi luôn
Đoàn có người bảo là đối cái thì cháu tưởng là đối ở trong nhóm Na Cha nên là bọn cháu ném ạ. Cháu đi đâu cháu ném xong rồi cháu đi luôn ạ. Xong rồi được sau cháu nghe thấy 2-3 tiếng keng xuống đất nhưng cháu không biết ai ném ạ. Vì cháu đi đầu đoàn.
Theo công an quận Hà Đông, các đối tượng tham gia đều còn có tuổi đời khá trẻ.
Mặc dù các đối tượng đều chưa có tiền án tiền sự, nhưng đa số đều là những thanh thiếu niên ham chơi đã bỏ học.
Đáng chú ý, có 3 đối tượng chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Do vậy, Công an quận Hà Đông đã bàn giao cho gia đình và chính quyền địa phương để quản lý giáo dục, chờ xử lý.
Công an quận Hà Đông đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 8 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Cái vụ việc này xảy ra thì chúng tôi đánh giá là có tính chất rất nghiêm trọng.
Nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Khi mà điều tra thì các cái đối tượng đều ở trong cái độ tuổi từ 15 đến 18 tuổi.
Đã bỏ học, có những trường hợp thì là mồ côi.
Các cái đối tượng quen nhau và rủ đi đánh nhau qua cái Facebook, cũng không biết rõ tên tuổi, địa chỉ.
Việc các đối tượng thanh thiếu niên tập trung đông người, diễu hành trên đường phố gây rối trật tự công cộng.
Không phải là lần đầu tiên xuất hiện tại Hà Nội.
Đây đang là một thách thức đối với các cơ quan chức năng trong việc giải quyết tận gốc thực trạng nhức nhối này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam.
Đối với Nguyễn Hữu Thái sinh năm 1996, trú tại huyện Chợ Mới.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong thời gian Thái làm tài xế công nghệ công ty cổ phần B Group.
Đối tác vận chuyển của công ty trách nhiệm hữu hạn Shopee Express, gọi tắt là Shopee.
Lợi dụng sơ hở trong quá trình đối soát giữa hai công ty.
Từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2022, Thái đã nhờ bạn bè mở 8 tài khoản tài xế khác nhau để Thái kiểm soát.
Sau đó Thái tạo nhiều tài khoản bán hàng, mua hàng ảo trên trang thương mại điện tử Shopee.
Để đặt mua, giao và nhận các đơn hàng ảo.
Bằng thủ đoạn trên, Thái đã chiếm đoạt tiền phí vận chuyển và phí hoàn hàng của công ty B Group.
Với số tiền là trên 688 triệu đồng.
Đến kỳ đối soát giữa Bgroup và Shopee đã phát hiện hành vi vi phạm của Thái.
Nên tố giác đến cơ quan công an, hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Lái xe taxi đi khắp thành phố quan sát các biệt thự khách sạn có sơ hở.
Rồi ban đêm trèo tường đột nhập qua cửa sổ, lỗ thông gió để trộm cắp tài sản.
Mãn Văn Lập, 36 tuổi, trú tại phường Hội Phú, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Vừa bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Cụ thể trong đêm ngày 27 tháng 9, các trinh sát đã tiến hành mật phục bắt giữ Lập.
Khi đối tượng này đang chuẩn bị thực hiện các vụ tiếp theo.
Tại cơ quan công an, Lập khai nhận vốn là tài xế xe taxi.
Nên có cơ hội để ý các căn nhà trong khu quy hoạch công viên văn hóa và đô thị phường 2.
Có ban công và các hàng rào dễ trèo vào.
Do cần tiền tiêu xài, trong đêm ngày 23 tháng 9.
Đối tượng đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp, lấy đi nhiều tài sản như tiền và vàng của các nạn nhân.
Cùng ngày, các lực lượng công an thành phố đã tổ chức khám xét nơi ở của đối tượng.
Và thu giữ được 11 triệu đồng, 100 đô la Mỹ, ba nhẫn trơn bằng kim loại màu vàng.
Hai dây kim loại màu vàng cùng các tăng vật khi đối tượng thực hiện trộm cắp như quần áo thun.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt tiếp tục củng cố hồ sơ và điều tra mở rộng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế và ma túy thuộc công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Vừa triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Có nhiều đối tượng tham gia tại ấp Xóm Rẫy, xã Quách Phẩm Bắc, huyện Đầm Rơi.
Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng liền tháo chạy ra nhiều hướng.
Tuy nhiên 22 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền tại tụ điểm trên đã bị tạm giữ.
Kiểm tra tại hiện trường và trên người các đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 7 con gà.
Một cân điện tử, trên 13 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu, tụ điểm đá gà trên do Nguyễn Thanh Út tức Út Em tổ chức và vụ việc đang được xử lý theo quy định.